Từ ngày 30 tháng 10 đến ngày 2 tháng 11, đoàn đại biểu quân sự cấp cao nước ta sang thăm và làm việc tại Vương quốc Campuchia.
Chuyến thăm nhằm mục đích tăng cường quan hệ hữu nghị, triển khai các thỏa thuận giữa lãnh đạo cấp cao.
Đưa các nội dung hợp tác quốc phòng ngày càng đi vào chiều sâu, hiệu quả, thiết thực, bền vững lâu dài giữa hai quốc gia Việt Nam, Campuchia. Trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Vương quốc Campuchia, ngày 30 tháng 10, các
chuyến thăm nhằm mục đích tăng cường quan hệ hữu nghị triển khai các thỏa thuận giữa lãnh đạo cấp cao nước ta sang thăm và làm việc tại vương quốc campuchia
Tại cuộc hội đàm với Đại tướng Vong Pisen, Tổng tư lệnh quân đội Hoàng gia Vương quốc Campuchia tại Phnom Penh ngày 31 tháng 10.
Hai bên nhất trí cho rằng chuyến thăm của đoàn Việt Nam có ý nghĩa quan trọng trong việc triển khai các thỏa thuận hợp tác quốc phòng trong thời gian qua.
Giữa lãnh đạo cấp cao hai nước, hai quân đội, qua đó góp phần củng cố và phát triển quan hệ Việt Nam Campuchia lên một tầm cao mới.